Từ những thông tin trên, hy vọng các bậc phụ huynh sẽ đặc biệt lưu ý để phát hiện và điều trị kịp thời khi trẻ có khả năng nhiễm bệnh.